Bệnh nhân COVID-19 vẫn phải cách ly 7 ngày. Hoạt động ăn uống bên trong rạp chiếu phim, tại nhà thi đấu, trung tâm thương mại, trên các phương tiện giao thông công cộng được nối lại như trước khi dịch bệnh bùng phát. Dù tình hình dịch bệnh ở nước ta đã giảm đáng kể các ca nhiễm, tuy nhiên người dân vẫn không nên chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp phòng dịch như đeo khẩu trang hay sát khuẩn thường xuyên.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.